Bộ Y tế vừa có chỉ thị số 22 gửi Giám đốc Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Cơ quan quản lý y tế các bộ ngành, thủ trưởng các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế.
Thuộc các bộ ngành địa phương yêu cầu chấn chỉnh công tác liên doanh.
Liên kết trong các cơ sở y tế công lập.
Bộ Y tế yêu cầu rà soát các trang thiết bị đã đưa vào liên doanh liên kết đang thực hiện.
Tại các đơn vị, trường hợp phát hiện trang thiết bị y tế không rõ ràng về nguồn gốc xuất xứ.
Phải dừng ngay hợp đồng với phía đối tác, báo cáo cấp có thẩm quyền và đề xuất giải pháp giải quyết.
Phải thực hiện rà soát lại giá của các trang thiết bị y tế đã đưa vào liên doanh liên kết.
Trường hợp phát hiện giá không phù hợp phải xem xét điều chỉnh ngay hợp đồng.
Phương án tài chính của đề án và mức giá của dịch vụ, bảo đảm quyền lợi cho người bệnh.
Trường hợp các tài sản đã kết thúc thời hạn liên doanh liên kết theo đề án và hợp đồng đã ký kết.
Phải thực hiện xử lý tài sản theo quy định của luật quản lý sử dụng tài sản công.
Bên cạnh đó, tuân thủ quy định của pháp luật về giá.
Trong đó cần lưu ý việc niêm yết công khai danh mục và mức giá của các dịch vụ.